Bị can Phan Thị Minh Trang trú tại thành phố Bắc Kạn vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đưa ra xét xử sơ thẩm về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, do bản thân nghiện ma túy nên vào tối ngày 31 tháng 12 năm 2021, Trang đã đi đến bến xe khách tỉnh Thái Nguyên, mục đích tìm mua ma túy để sử dụng và gặp được một người đàn ông không quen biết, bán cho Trang ba gói ma túy.
trang đã đi đến bến xe khách tỉnh thái nguyên mục đích tìm mua ma túy để sử dụng và gặp được một người đàn ông không quen biết bán cho trang ba gói ma túy để sử dụng và gặp được một người đàn ông không quen biết bán cho trang